Trong hai ngày 23 và 24 tháng 6, Đảng bộ thành phố Sóc Trăng tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố lần thứ 12, nhiệm kỳ
Đây là đảng bộ được Tỉnh ủy Sóc Trăng chọn làm điểm đại hội cấp trên cơ sở và áp dụng hình thức bầu trực tiếp chức danh bí thư.
Đại hội đã thông qua phương hướng nhiệm kỳ với 18 chỉ tiêu và bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Sóc Trăng nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 41 đồng chí.
Với tỷ lệ phiếu cao, đồng chí Nguyễn Văn Quận đã tái đắc cử chức Bí thư Thành ủy Sóc Trăng.